Thêm một vụ giả danh công an để lừa đảo bị phát hiện tại Đà Nẵng.
Một đối tượng trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam không có nghề nghiệp, bằng cấp.
Nhưng đã bằng nhiều cách để những người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tin tưởng.
Mình là công an và có khả năng chạy án nhanh gọn.
Để chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng một cách dễ dàng.
Công an quận Cẩm Lệ đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Khi đang chuẩn bị nhận tiền của một bị hại trên địa bàn.
Từ đầu năm 2020 cho đến nay.
Trên địa bàn quận Cẩm Lệ xuất hiện một đối tượng tự xưng là công an.
Quen biết rộng và đã nhận tiền của rất nhiều người để chạy án.
Thông tin này nhanh chóng được công an quận Cẩm Lệ xác minh và khẩn trương vào cuộc.
Chúng tôi đã xác định được tên của các đối tượng.
Nhưng để xác định được là đối tượng đó có phải là người của ngành công an.
Hoặc là đối tượng các nơi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi cũng đã.
Xác định được là đối tượng đang hoạt động ở trên địa bàn các quận của thành phố Đà Nẵng.
Vừa qua như vậy là chúng tôi cũng đã tập trung lực lượng truy tìm.
Và đã bắt được các đối tượng.
Sau nhiều tháng truy tìm, sáng ngày 17 tháng 7.
Công an quận Cẩm Lệ đã nhận định chính xác.
Và bắt giữ đối tượng Bùi Trọng Quý, 34 tuổi, chú huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Khi Quý chuẩn bị nhận tiền của một người dân trên địa bàn.
Khám xét khẩn cấp trên xe ô tô được Quý thuê.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều trang phục và công cụ, phương tiện được trang bị của ngành công an.
Quý khai mua ở trên mạng xã hội nhằm mục đích để người dân tin mình là công an.
Có nói với bị hại là có quen cơ quan chức năng.
Nhưng thực tế là không có quen ai hết.
Tôi có tham gia để lo chạy giúp bên bị hại.
Sau đó tôi không giúp, tôi lấy số tiền đó tôi nhằm tôi chiếm đoạt.
Tiếp tục bắt giữ đối tượng Nguyễn Nhật Huy, 26 tuổi, chú phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Công an quận Cẩm Lệ xác định Huy là người giúp sức tích cực, là cầu nối cho Quý đến với các bị hại.
Cho đến ngày bị phát hiện, cả Quý và Huy đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 200 triệu đồng của nhiều người dân.
Khi trao đổi hoặc là có vấn đề.
Gì cần thì nên trực tiếp đến các cơ quan mà đang trực tiếp giải quyết công việc đó.
Để mà tư vấn, để mà hướng dẫn.
Chứ không nên là tin vào những cái đối tượng mà chúng ta không quen biết.
Đó là một cái sơ hở mà dễ dẫn đến mà tội phạm nó lợi dụng.
Việc giả danh các cơ quan tư pháp mà đặc biệt là lực lượng công an.
Khiến nhiều người dân sập bẫy lừa của các đối tượng.
Vụ việc không chỉ làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Mà hơn hết là làm suy giảm niềm tin của nhân dân đối với cơ quan điều tra.
Đây tiếp tục là một bài học cho những ai còn nhẹ dạ, cả tin, nghe theo những hành vi vi phạm pháp luật.